Tại thành phố Kon Tum, Ủy ban nhân dân tỉnh Kon Tum phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn, Bộ Y tế tổ chức hội nghị đầu tư phát triển sâm Ngọc Linh và các dược liệu khác tại tỉnh Kon Tum.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và phát biểu ý kiến chỉ đạo.
Dự hội nghị có hơn 300 đại biểu, đại diện các bộ ngành trung ương, các nhà khoa học, doanh nghiệp, đại diện các tỉnh Quảng Nam, Đắk Nông, Gia Lai cùng một số doanh nghiệp đến từ Hàn Quốc.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết, phát triển dược liệu là hướng đi đúng đắn của nước ta hiện nay khi Việt Nam đang tìm một dư địa để phát triển kinh tế đất nước từ tiềm năng lợi thế của mình nhằm xây dựng một nền kinh tế tự chủ trong bối cảnh hội nhập quốc tế sâu rộng. Thủ tướng Nguyễn

Sản xuất, chế biến dược liệu tập trung với quy mô lớn, trình cấp thẩm quyền phê duyệt để làm cơ sở triển khai thực hiện công tác phát triển dược liệu trên địa bàn tỉnh trong thời gian tới.